Theo cam kết của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa với Bộ Giao thông Vận tải, chậm nhất là đến hết tháng 8, các địa phương có đường cao tốc Bắc Nam đi qua sẽ hoàn thành việc phê duyệt phương án bồi thường giải phóng mặt bằng và đến 30 tháng 9 sẽ bàn giao mặt bằng toàn tuyến.
Thị xã Nghi Sơn có 22 km tuyến cao tốc đi qua và đến thời điểm này vẫn còn tồn tại một số vướng mắc, chủ yếu liên quan đến giải phóng mặt bằng một số công trình công cộng cũng như các diện tích đất cấp trái thẩm quyền trong quá khứ.
Tuy vậy, đến cuối tháng 8, toàn thị xã đã thu hồi được trên 98% diện tích đất để phục vụ dự án. Thì do cái lịch sử để lại, việc xác định nguồn gốc đất gặp rất nhiều khó khăn do cái việc mua bán chuyển nhượng, thừa kế, thế chấp, cho tặng không có giấy tờ, không có thủ tục, cho nên khi thiết lập hồ sơ thì phải thu thập nhiều thông tin đủ cơ sở để xác định cho hộ dân thì gặp rất nhiều khó khăn. Tuy nhiên.
Thì đến thời điểm hiện nay là việc xác định nguồn gốc đất cho tất cả các hộ dân trên địa bàn xã đã hoàn thành. Dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam đi qua thành phố Thanh Hóa và 8 huyện Hà Trung, Vĩnh Lộc, Yên Định, Thiệu Hóa, Đông Sơn, Nông Cống, Triệu Sơn, Tĩnh Gia với tổng chiều dài 104 km.
Tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo địa phương tìm mọi phương án tháo gỡ vướng mắc, khẩn trương phê duyệt bồi thường toàn tuyến và thực hiện giao đất tái định cư cho người dân.
Đối với cái tiến độ mà bộ đặt ra và tỉnh đặt ra cho tất cả các cái 8 cái đơn vị huyện thị này thì chúng tôi sẽ đang tham mưu cho tỉnh.
Cùng với lại các.
Ban giải phóng mặt bằng các huyện sẽ chỉ đạo thực hiện để đảm bảo khi có cái khởi công thì sẽ có mặt bằng sạch 100% cho các nhà thầu, không ảnh hưởng đến tiến độ.
Để có thể bàn giao mặt bằng đúng tiến độ, lãnh đạo các địa phương có đường cao tốc đi qua sẽ phải chịu trách nhiệm trước Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Hiện tại những cơ chế chính sách về giải phóng mặt bằng đã được ban hành, giải thích đầy đủ. Đây sẽ là căn cứ để các địa phương áp dụng giải quyết những vướng mắc còn lại.